chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua. Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên giám đốc bệnh viện Bạch Mai, Nguyễn Quốc Anh và 7 bị cáo trong vụ án nâng khống giá thiết bị tại bệnh viện Bạch Mai. 8 bị cáo trong vụ án này cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền.
Hạn trong khi thi hành công vụ. Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình. Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, từ 5 đến 6 năm tù. Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ hai đối tượng.
tổng tài sản các đối tượng trộm cắp sau nhiều lần giá trị hàng trăm triệu đồng
Tài sản các đối tượng trộm cắp sau nhiều lần, giá trị hàng trăm triệu đồng. Lập các trang Facebook, Zalo, YouTube, giả mạo cửa hàng bán xe máy nhập khẩu đắt tiền.
Rồi giao bán trên mạng để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng Lê Đăng Duy ở Nghệ An và Nguyễn Viết Vinh, chú tại tỉnh Quảng Nam.
Đã bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai sau khi người mua tin tưởng chuyển tiền.
Thì sẽ chặn mọi liên lạc.
Hai đối tượng này đã gây ra hàng trăm vụ lừa đảo trên địa bàn toàn quốc.
Với tổng số tiền trên 3 tỷ đồng.
Bảy năm lẩn trốn, không xuất hiện ngoài xã hội.
Đối tượng Thái Văn Hòa, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị truy nã về hành vi cướp tài sản vào năm 2005.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an phường Thuận Phước, quận Hải Châu và công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Theo quyết định truy nã, năm 2005, Hòa cùng đồng bọn lên kế hoạch.
Thuê xe taxi rồi bày trò nghỉ tại khách sạn, cho lái xe uống thuốc ngủ.
Rồi chiếm đoạt chiếc xe đem bán được 14 đô la.
Đồng bọn của Hòa là Tâm đã bị bắt, còn Hòa bỏ trốn cho tới khi bị bắt.
Cho nhiều người vay với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hai đối tượng Đồng Thanh Tùng và Lê Trung Kiên.
Vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp người và nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ một số dao, kiếm, công cụ hỗ trợ.
Hai khẩu súng tự chế, ba ô tô, điện thoại di động.
Nhiều giấy tờ vay mượn và các đồ vật tài liệu liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai.
Thời gian qua đã cho một số cá nhân vay từ 5 triệu đến vài trăm triệu đồng.
Với lãi suất cao từ 5.000 trên 1 triệu một ngày trở lên.
Thưa quý vị, dư luận vẫn chưa hết bàng hoàng phẫn nộ.
Về vụ việc bé gái 8 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh tử vong do bị bạo hành.
Thì tiếp tục trong những ngày gần đây lại thêm một vụ việc khiến dư luận hết sức bức xúc.
Một bé gái 3 tuổi đã bị người bạn trai của mẹ bé dùng 9 cái đinh găm vào đầu.
Và hiện tại sức khỏe của cháu bé được các bác sĩ tiên lượng là tình trạng rất nặng.
Vâng, thực sự là không thể tưởng tượng nổi.
Nỗi đau và tổn hại gây ra cho trẻ em luôn là tội ác gây phẫn nộ nhất.
Đáng bị trừng phạt nhất và khó tha thứ nhất.
Cộng đồng mạng trong những giờ vừa qua cũng đã liên tục bày tỏ sự bàng hoàng.
Xót xa và phẫn nộ.
Cực kỳ phẫn nộ, tên này không phải người rồi, hy vọng bản án kịch khung.
Tận cùng của sự dã man.
Con quỷ đội lốt người không bằng loài cầm thú.
Loại người này nên cách ly vĩnh viễn ra khỏi xã hội.
Nếu bé gái mệnh hệ gì cần xử lý đối với hành động man dợ này.
Dùng mình với tội ác của kẻ man dợ này, hành vi thật tàn độc và phi nhân tính.
Không thể tưởng tượng được tại sao con người lại có thể hành động.
tàn độc và phi nhân tính
Man như vậy với một em bé 3 tuổi.
Bất bình, xót xa là cảm xúc chung của cư dân mạng.
Trước hành vi tàn ác của đối tượng Nguyễn Trung Huyên đối với bé gái 3 tuổi.
Điều đáng nói, đối tượng này đã 4 lần hành hạ cháu bé, những thủ đoạn tàn nhẫn nhất.
Bắt nuốt ba đinh vít, uống thuốc trừ sâu, đánh gãy tay.
Và mỗi lần như vậy, cháu bé đều phải nhập viện cấp cứu.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Trung Huyên.
Để làm rõ về hành vi giết người.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đề nghị.
Cần phải xử lý thật nghiêm đối với đối tượng này.
Hoàn toàn đồng ý với quyết định của các cơ quan chức năng.
Mong pháp luật trừng trị nghiêm khắc.
Để những trường hợp tương tự không còn xuất hiện nữa.
Mong cơ quan chức năng có mức án thật nặng cho tên này.
Và tăng khung phạt thật cao cho hành vi bạo hành trẻ em.
Không còn từ nào để diễn tả.
Những vụ án bạo hành trẻ em gần đây.
Có vẻ không đủ sức răn đe.
Những con thú đội lốt người.
Thực hiện hành vi tàn bạo như vậy.
Đối với những đứa trẻ.
Mong pháp luật phải xử lý thật nghiêm, thật mạnh.
Hình phạt phải làm cho chúng suy nghĩ.
Mỗi khi ra tay bạo hành các bé.
Tình trạng bạo lực trẻ em trong gia đình.
Đang là một vấn nạn.
Quy định pháp luật của Việt Nam.
Về bảo vệ trẻ em đã rất tiến bộ.
Cùng với quy định những chế tài xử lý.
Ở cấp độ hành chính và hình sự.
Trao đổi về báo chí.
Ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhấn mạnh.
Cần phải tăng cường công tác tuyên truyền báo chí.
Đối với những hình phạt.
mà tội phạm xâm hại trẻ em phải gánh chịu.
Cần phải tăng cường giáo dục pháp luật.
Để làm sao cho tất cả mọi người dân.
Tất cả các bậc cha mẹ, các thành viên trong gia đình.
Khi có hành vi nóng giận hoặc chút giận.
Chà đạp trẻ em.
Thì phải hiểu rằng pháp luật luôn luôn nghiêm trị.
Và có thể phải chịu án nặng nhất của pháp luật.
Khi gây tổn hại cho trẻ em.
Là tổng đài quốc gia bảo vệ trẻ em.
Mong rằng nhiều người dân và trẻ em biết đến tổng đài này.
Để kịp thời ngăn chặn tình trạng gây tổn hại cho trẻ em.
Và giảm bớt nguy cơ trẻ bị mất đi tính mạng.
Hiện, nhiều ý kiến cư dân mạng.
Cũng chia sẻ mong muốn rằng.
Một phép màu sẽ đến với sức khỏe của cháu bé.
Mạnh mẽ lên cô bé.
Mong con vượt qua cửa tử.
Và mong rằng kẻ gây ra nỗi.

Xác lẫn tinh thần sẽ bị nghiêm trị.
Cầu mong bé mau khỏe lại.
Mong pháp luật có những biện pháp mạnh để bảo vệ trẻ em.
Cô cầu mong cho con thoát khỏi ải tử thần.
Cầu xin phép mầu nhiệm đến với con.
Để con chứng kiến kẻ ác độc bị trừng trị.
Những câu chuyện thấm đẫm nước mắt.
Khi trẻ bị bạo hành bằng những hành vi tàn ác.
Hiện đang gây bức xúc trong dư luận.
Bạn suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy để lại ý kiến trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện đã bước vào thời gian cao điểm.
Người dân di chuyển từ các thành phố lớn.
Về các tỉnh thành để nghỉ Tết Nguyên đán.
Thế nhưng trái ngược với khung cảnh bon chen.
Ùn ứ như những năm trước đây.
Các bến xe tại thành phố lớn hiện đang trong tình trạng vắng vẻ đến lạ thường.
Thời gian qua.
Dù lượng hành khách giảm mạnh.
Thế nhưng nhiều nhà xe vẫn chạy bù lỗ.
Để cố gắng duy trì luồng tuyến.
Với hy vọng là việc kinh doanh dịp Tết Nguyên đán sẽ khởi sắc hơn.
Tuy nhiên thì với tình trạng ảm đạm như hiện nay.
Nhiều nhà xe chỉ hoạt động cầm chừng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Năm cũ sắp qua.
Năm mới sắp tới.
Thế nhưng nỗi buồn thì vẫn cứ đeo đẳng mãi.
Những tài xế này.
Cho đến tận những ngày cuối cùng của năm cũ.
Kẻ còn, người mất.
Mất khách, mất xe, mất cả tuyến.
Nhìn lại một chặng đường dài.
Cố gắng bám trụ với chiếc vô lăng.
Tài xế này không khỏi cám cảnh.
Khi nghĩ về thực tại.
Cái thời như thời bây giờ là cao điểm nhất.
Nhưng mà lượng khách về là rất là thưa.
Như xe mình đây thì về thường thường chỉ được.
Thế thôi. Mà trong khi là như mọi năm nó cứ.
Đủ giường.
Như thế nhưng mà năm đến như thời điểm bây giờ thì.
Mọi người đi về rất là vắng.
Mình nhìn cái lượng khách.
Khứa ở trong một cái bến.
Gọi là cái bến lớn nhất ở thủ đô Hà Nội này mà.
Lưu lượng khách mình thấy rồi.
xe đứng bốn tiếng

Ngày xưa.
nhưng mà đứng bốn tiếng là nhìn được
Như nhà mình là 4 lốt.
Nhưng bây giờ thì có một lốp về thôi.
Chỉ được có.
Giờ mà đồng hồ chỉ được có 4-5 người khách.
Mang tiếng là xe khách.
Dừng đỗ đón trả khách trong bến xe khách.
Thế nhưng thực tế.
Thì chở hàng là chủ yếu.
Đó là cách mà các doanh nghiệp vận tải khách.
Hiện vẫn đang xoay sở bấy lâu nay để giữ tuyến.
Bây giờ doanh nghiệp chỉ trông chờ.
Với các nhà xe thì có.
Ít hàng ít hóa.
Người ta ấy thôi chứ không thì.
Học sinh, sinh viên thì không.
không thì học này
Này.
Những người đi làm lao động tự do thì ở dưới này người ta có việc đâu.
Một số còn lại.
Nói chung là không đáng kể.
Bò nhiều chứ, nhiều lắm đấy.
Bây giờ như ở Yên Bái mình.
Chỉ chạy được khoảng.
Như bây giờ chắc được khoảng hơn ba.
không được ba mươi
Xe.
Hơn 20 con một ngày.
Tiếng một chuyến.
Đang 15 phút đến 10 phút, bây giờ rút xuống 1 tiếng.
Tần suất giảm.
Khoảng chờ giữa các chuyến kéo dài hơn.
Khách đi xe phải chờ lâu hơn.
Nên cũng không muốn vào bến.
Khách ít, không đáp ứng được chi phí vận hành.
Tần suất lại tiếp tục giảm.
Chu kỳ này cứ lặp đi lặp lại.
Khiến các bến xe giờ vắng vẻ đến kỳ lạ.
Trong những ngày cao điểm nhất.
Sát kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Đúng ra đáng nghĩa nó phải tăng.
So với ngày thường.
Nhưng tuy nhiên thì.
Vì hiện nay thì.
Các địa phương thì công tác phòng dịch.
Mỗi nơi có quy định khác nhau.
Do đó thì.
Cái lượng khách cũng giảm.
Người ta cũng phải cân đối.
Người ta cũng phải tính toán làm sao.
Cho nó phù hợp với từng quy định của từng địa phương.
Cái lượng khách đi lại.
Giảm đáng kể so với trước kia.
Hiện nay bình quân thì.
Lượng khách qua bến chỉ khoảng đạt.
Khoảng 10% so với trước kia thôi.
Và cái lượng xe thì.
Trung bình chỉ.
Đang thực hiện khoảng từ 20 đến 30%.
So với cùng kỳ các năm.
Do tình hình dịch bệnh.
Diễn biến phức tạp.
Và thời gian vừa qua thì.
Học sinh sinh viên cũng chưa học trở lại.
Do đó là lượng khách đi lại trên bến giảm.
Lượng xe hoạt động cũng giảm.
Theo số lượng khách.
Kể từ giữa tháng 10 đến nay.
Khi hoạt động vận tải hành khách.
Hoạt động trở lại thì.
Đến thời điểm này thì.
Lượng xe hoạt động chỉ được.
Đạt được khoảng 20 đến 25.
So với trước.
Và lượng khách thì đạt được khoảng 10-15%.
Mỗi xe chỉ đạt từ 2 đến 3 khách.
Thông thường mỗi năm.
Sẽ có hai đợt cao điểm người dân di chuyển về quê.
Nghỉ Tết Nguyên đán.
Đó là khoảng 23 và 28 âm lịch.
Năm nay, với việc nhiều địa phương còn chưa thống nhất.
Được phương án đón tiếp người dân của địa phương mình.
Nên rất có thể người dân sẽ về nghỉ lễ.
Sớm hơn thường lệ.
Để đáp ứng đủ thời gian hạn chế tiếp xúc.
Theo yêu cầu của mỗi địa phương.
Theo các bến xe dự báo.
Rất có thể từ hôm nay.
Lượng khách sẽ có sự gia tăng đáng kể.
Và tăng dần cho đến 28 âm lịch.
Người dân cần chủ động lên phương án di chuyển.
Để đảm bảo sự thuận tiện.
Và đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch an toàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những câu chuyện đang được dư luận.
Và cộng đồng mạng rất quan tâm trong những ngày vừa qua.
Là việc Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trao huy chương bạc cho diễn viên Hồng Quang Minh.
Tức Minh Béo.
Tại Liên hoan kịch nói toàn quốc.
Thông tin này ngay lập tức đã gây ra những tranh cãi.
Trong dư luận và trên mạng xã hội.
Thậm chí nhiều ý kiến còn bức xúc.
Và cho rằng là việc trao giải thưởng cho diễn viên này.
Là rất phản cảm.
Bởi diễn viên Minh Béo vào ngày 10 tháng 8 năm 2016.
Đã bị tòa thượng thẩm quận Cam.
Của bang California, Mỹ.
Tuyên phạt 18 tháng tù giam với hai tội danh.
Là xâm hại tình dục trẻ em.
Và cố gắng thực hiện hành vi dâm ô với trẻ dưới 14 tuổi.
Về phía Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Lại khẳng định.
Sau khi Minh Béo thụ án tại Mỹ.
Và trở về Việt Nam vào cuối năm 2016.
Từ thời điểm đó đến nay.
Thì diễn viên này không bị cơ quan pháp luật.
Cơ quan quản lý nhà nước ở Việt Nam.
Xử lý thêm vi phạm nào?
Vì vậy, việc diễn viên Minh Béo tham gia.
Liên hoan kịch nói toàn quốc 2021.
Là hoàn toàn hợp pháp.
Và việc được trao giải thưởng là không vi phạm quy định của pháp luật.
Câu chuyện về quy định của pháp luật.
Và những chuẩn mực đạo đức, ứng xử.
Những yêu cầu của công chúng đối với nghệ sĩ.
Vẫn là vấn đề được dư luận quan tâm.
Nội dung này sẽ được trao đổi.
Phân tích cụ thể hơn trong chương trình.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với khách mời trường quay là chuyên gia tâm lý xã hội học.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Ông có ý kiến như thế nào?
Về việc là diễn viên Minh Béo.
Đã được trao giải thưởng.
Tại Liên hoan kịch nói toàn quốc.
Dạ vâng, cái câu chuyện Minh Béo được nhận.
Giải thưởng thì tôi nghĩ rằng là dư luận đang dấy lên những cái sự lo ngại.
Thì cái điều này đang phản ánh.
Một cái thực tế đó là.
Người dân hiện nay chúng ta đang rất là quan tâm.
Đến trẻ em.
Và đặc biệt là gần đây thì những cái vụ xâm hại.
Và cái vụ bạo lực trẻ em ấy thì làm cho mọi người.
Cảm thấy lo lắng.
Và cái câu chuyện mà Minh Béo.
Một cái người mà đã từng bị xử vì cái tội ấu dâm ấy.
Thì nó lại làm cho cái sự lo lắng này nhân lên gấp bội.
Tôi nghĩ rằng là cái thời điểm này.
Khi mà xét về góc độ.
Về mặt lý thì rõ ràng là diễn viên.
Minh Béo hoàn toàn có thể nhận được.
Cái tấm huy chương bởi cái lao động nghệ thuật của anh ta.
Tuy nhiên về mặt văn hóa.
Về mặt đạo đức.
Cũng như là cái mong muốn của xã hội.
Trước cái vấn nạn.
Về bạo lực trẻ em thì tôi nghĩ rằng là.
Cái việc này.
Nó cũng gây ra rất là nhiều những cái.
Bức xúc, rất là nhiều những cái.
Có thể được gọi như là phản cảm cũng là một yếu tố.
Và tôi nghĩ rằng là những cái người làm quản lý nhà nước.
Lúc này có lẽ là đang thiếu.
Nhạy cảm trước dư luận.
Trước cộng đồng nói chung đối với.
Những vấn đề với trẻ em nói riêng.
Cũng như là những vấn đề chung của.
Ứng xử của người nghệ sĩ.
Trước cái sự việc như vậy thì có thể thấy rằng.
Dư luận xã hội đang rất là bức xúc.
Và khi diễn viên Minh Béo được nhận giải thưởng.
Thì đánh giá của ông như thế nào về vấn đề này ạ? Tôi nghĩ ở đây.
Như tôi vừa mới nói, đó chính là.
Sự thiếu nhạy cảm thôi của những người.
Làm công tác tổ chức thôi.
Xét về lý thì rõ ràng là.
Diễn viên người ta hoàn toàn.
Được quyền thực hiện các hoạt động nghệ thuật.
Của mình nếu người ta không vi phạm.
Bất kỳ cái điều gì liên quan đến.
Thế tuy nhiên thì có một cái sự nhạy cảm của những người tổ chức.
Đó chính là.
Trong cái bối cảnh.
Mà cả nước chúng ta đều rất là phẫn nộ.
Với những cái hành vi xâm hại trẻ em.
Thì cái trường hợp Minh Béo là một cái người.
Mà đã được gọi là có án tích.
Thì nó lại làm cho dư luận trở nên bức xúc hơn.
Điều này chúng ta rất là dễ hiểu.
Cho nên tôi nghĩ rằng là ở trong cái kiểu đó thì.
Cái qua cái câu chuyện của Minh Béo này.
Nó cũng làm cho.
Người nghệ sĩ phải thực sự phải suy nghĩ lại.
Trước cái hành vi của mình.
Bởi vì rõ ràng là cái hành vi của mình ấy.
Không phải chỉ là cái lao động.
Cái lao động nghệ thuật của người nghệ sĩ.
Nó không đơn giản giống như là lao động.
Ở những công việc khác, ngành nghề khác.
Tạo ra một cái sản phẩm.
Và cái lao động của người nghệ sĩ thì nó ảnh hưởng rất là nhiều đến công chúng.
Nó giống như là một cái hình ảnh.
Nó phản chiếu cái văn hóa của cả một dân tộc.
Của cả một quốc gia.
Và vì thế thì cái người nghệ sĩ phải thực sự.
Phải có một cái trách nhiệm.
Đối với xã hội và bản thân người nghệ sĩ.
Khi thấy rằng là cái trách nhiệm của mình.
Xã hội nó vẫn chưa đảm bảo.
Cái hình ảnh của mình vẫn chưa thực sự là đem lại.
Cho công chúng cái sự bao dung.
Thì có lẽ là người ta cũng phải.
Dừng lại những cái hoạt động.
Để mà có liên quan trực tiếp.
Hoặc là gián tiếp đối với công chúng.
Tôi nghĩ trong trường hợp này thì cả.
Cả diễn viên Minh Béo.
Cũng như là cái ban tổ chức.
Có lẽ là thiếu nhạy cảm một chút.
Trong cái việc mà tham gia.
Cũng như là trao giải, giải thưởng.
Cái đợt này tôi nghĩ rằng là không ai cấm cái hoạt động nghệ thuật.
Nhưng tham gia một cái cuộc thi để mà nhận.
Phần thưởng ấy.
Thì nó giống như người ta.
Ta nghĩ cái câu chuyện là công chúng ta nghĩ câu chuyện giống như.
Một cách tráng men để xóa đi những cái lỗi lầm.
Người ta đã xảy ra.
Coi như cái tấm huy chương giống như là một cách tráng lên.
Cái lớp sần sùi bên trong.
Thì cái điều này tôi muốn nói rằng là.
Sự thiếu nhạy cảm của cả.
Ban tổ chức cũng như của.
Diễn viên Minh Béo.
Phải chăng cái thiếu nhạy cảm ở đây chính là cái tính thời điểm đúng không ạ?
chính xác là như vậy
Khi mà Cục Nghệ thuật biểu diễn có khẳng định rằng là.
Việc diễn viên Minh Béo nhận cái giải thưởng này là hoàn toàn hợp pháp.
Và không có cái gì đó.
Nó ảnh hưởng.
Không vi phạm cả.
Thế tuy nhiên là về cái tính thời điểm ở đây.
Như ông vừa chia sẻ.
Thì nó là chưa hợp lý đúng không ạ?
Nó có một cái điều như này.
Chúng ta đang thấy rằng ở ngay nước bạn láng giềng chúng ta.
Thì vừa rồi một loạt các nghệ sĩ bị phong sát.
Tức là những cái người nghệ sĩ mà có những hành vi.
Nó chưa phù hợp với.
Đạo đức cũng như là.
Chuẩn mực văn hóa.
Chưa nói đến cái chuyện mà vi phạm pháp luật nhá.
Là đã bị cái cơ quan quản lý nhà nước người ta.
Cấm biểu diễn hay là dừng tất cả các hình ảnh.
Điều đấy muốn nói rằng là.
Cái đạo đức nghề nghiệp của cái người nghệ sĩ.
Là cực kỳ quan trọng cho dù anh ta.
Là một diễn viên giỏi.
Có thể nhận rất nhiều huy chương.
Có thể trở thành một cái người.
Một gọi là một con gà đẻ trứng vàng.
Cho một cái đơn vị nghệ thuật.
Nhưng nếu người ta có vấn đề về đạo đức thì không được phép xuất hiện.
Và cái điều này.
Nước láng giềng chúng ta đã làm rất tốt.
Và tôi nghĩ rằng là.
Có lẽ là đây chính là một cái gợi mở.
Cho những người làm công tác quản lý của chúng ta.
Cũng như là người nghệ sĩ người ta phải nhìn lại thực sự.
Là có cái sự đan xen nào.
Giữa cái văn hóa, cái đạo đức của xã hội.
Với cái pháp luật hay không, của người nghệ sĩ không.
Nếu mà có cái gì đó nó mảy may.
Liên quan đến những yếu tố về mặt văn hóa.
Thì có lẽ là phải dừng lại.
Tất cả những cái hoạt động mà biểu diễn nghệ thuật.
Để làm sao không phải là vì.
Bản thân người ta đâu mà đó chúng ta hy sinh.
Cho cả cộng đồng, hy sinh cho cả một xã hội.
Chứ không đơn giản chỉ là một con người, một cá nhân.
Vâng ạ, ông có thể chia sẻ thêm.
Cái suy nghĩ của mình khi mà từ cái câu chuyện này.
Chúng ta cũng nên nhìn nhận và nên trang rút.
Ra những cái bài học đối với các nhà quản lý.
Và các ban tổ chức các cuộc thi hoặc là liên hoan.
Cũng như là các nghệ sĩ diễn viên.
Trong việc chấp hành quy định của pháp luật.
Tôi nghĩ như thế này, rõ ràng chúng ta phải có.
Một cái nó.
Chúng ta phải có một cái sự thống nhất.
Của cái cơ quan quản lý nhà nước.
Liên quan đến các hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Ví dụ như là một cái người nghệ sĩ.
Mà vướng vào những yếu tố về mặt pháp luật.
Và những cái vướng yếu tố pháp luật này.
Cho dù người ta được xóa án tích.
Nhưng mà phải có bao nhiêu năm.
Người ta sẽ không được xuất hiện trước công chúng.
Trong các cuộc thi, có thể là những hoạt động nghệ thuật khác.
Đơn lẻ thì cũng thoải mái thôi, không vấn đề gì cả.
Nhưng mà tham gia các cuộc thi mang tính toàn quốc.
Và cái cuộc thi đó.
Nó cái tầm ảnh hưởng mang tính quốc gia.
Thì những cái trường hợp mà có vi phạm.
Kể về mặt đạo đức, cả về mặt.
Pháp luật thì phải có một cái thời gian.
Và tôi nghĩ rằng cái thời gian đó phải ít nhất phải 10 năm.
Thì mới có thể.
Bởi vì nó qua một cái thế hệ đi.
Thì lúc đó mới có thể người ta tái hòa nhập lại được.
Chấp nhận thôi, bởi vì sao?
Bởi vì anh đã mang danh người nghệ sĩ.
Là anh là người của công chúng thì anh phải chấp nhận những cái cuộc chơi.
Chấp nhận những cái đánh giá của cộng đồng.
Nó nghiêm khắc hơn là so với những ngành nghề khác.
Đấy là quan điểm của tôi là như vậy.
Vâng, vậy thì chọn cảm hóa con người.
Hay là tiếp tục xử lý đối với những nghệ sĩ vi phạm pháp luật.
Thì đây là hai cái luồng ý kiến.
mà đang gây tranh cãi trong dư luận
Và từ cái góc nhìn của ông thì ông cũng có những cái đánh giá như thế nào về vấn đề này ạ?
Tôi nghĩ ở đây.
Cái trường hợp cụ thể của nghệ sĩ Minh Béo này.
Tôi đang muốn nói như này.
Chúng ta không cấm nghệ sĩ thực hiện các hoạt động nghệ thuật của mình.
Để mà đem lại thu nhập.
Cũng như là thực hiện những cái đam mê của mình.
Không ai cấm cả.
Nhưng mà ở trong cái góc độ đó là cái hoạt động nghệ thuật của anh ta thôi.
Nhưng để tham gia các cuộc thi mang tính quốc gia.
Những cái cuộc thi mà có cái tầm ảnh hưởng.
Đối với công chúng thì lúc đó chúng ta phải xem xét lại.
Cái câu chuyện ở đây là chúng ta không cấm.
Người nghệ sĩ hoạt động nghệ thuật.
Để đem lại thu nhập cũng như đóng góp cho cộng đồng.
Nhưng những cái hoạt động mà có ảnh hưởng ấy.
Thì sẽ phải cân nhắc.
Và những người quản lý phải dứt khoát.
Cái câu chuyện này như đây.
Tôi nghĩ không phải là chúng ta.
Gọi xoa dịu dư luận đâu nhá.
Mà đây chúng ta đang có cái trách nhiệm để xây dựng.
Một cái môi trường văn hóa thật là tốt đẹp.
Trong các hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Và cũng phải có những cái quy định cụ thể.
chính xác đó
một lần nữa xin cảm ơn những ý kiến của ông
Xin được cảm ơn những ý kiến của ông.